Tỉnh Phú Yên đang đưa ra nhiều giải pháp kiên quyết điều chuyển vốn đầu tư công ở những dự án không thực hiện sang các dự án có khả năng thực hiện tốt.
Chủ trương này được đưa ra khi mà trong quý 1 của năm 2024, tỷ lệ giải ngân vốn này vẫn ở mức thấp, cần phải quyết liệt hơn, đẩy nhanh tiến độ.
3 tháng đầu năm, tỉnh Phú Yên mới chỉ giải ngân được 292 tỷ đồng trên tổng vốn được giao là 3.100 tỷ đồng, chỉ đạt 7,19% kế hoạch, thấp hơn mức bình quân chung của cả nước.
Nguyên nhân được Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên xác định có trách nhiệm từ tỉnh đến các địa phương, nhất là người đứng đầu trong công tác giải phóng mặt bằng, hỗ trợ tái định cư.
Trước tình hình trên, Thường trực Tỉnh ủy Phú Yên yêu cầu bí thư các huyện ủy, thành ủy, thị ủy phải vào cuộc quyết liệt hơn, cùng với chính quyền thực hiện tốt công tác này.

Cố sập hầm vẫn chưa thể khắc phục xong vì trong ngày hôm nay tình trạng sạt lở tiếp tục xảy ra và có nhiều diễn biến phức tạp.
Công tác khắc phục đang được tiếp tục triển khai với lực lượng tăng cường lên đến 200 người, liên tục làm việc từ trưa ngày hôm qua cho tới thời điểm hiện nay.
Vị trí sạt lở kéo dài 20 m, cách cửa phía bắc hầm Bãi Gió Khánh Hòa khoảng 85 m. Đoạn sạt lở này nằm trong dự án cải tạo hầm yếu đang được thi công.
Hiện tại, hầm bãi gió xuất hiện thêm vết nứt lớn ở trần bên cạnh nên có khả năng đất đá từ trần sẽ tiếp tục sụt xuống.
Đơn vị thi công vẫn đang cố gắng hết sức để gia cố khu vực trần bị nứt, song song với việc đưa đất đá trong hầm ra ngoài.
Ngành đường sắt cũng đã có những phương án bảo đảm việc di chuyển của hành khách khi tàu đi qua khu vực hầm.